Tạng gồm tim, gan, thận, tụy, hai tay, hai giác mạc, phổi, trong đó có hai tạng lần đầu thực hiện tại bệnh viện là ghép tim và ghép tụy thận, đồng thời lấy phổi điều phối cho Bệnh viện Phổi Trung ương. Trong thời gian gấp gáp của ngày 30 Tết, ca lấy ghép tạng này bệnh viện đã huy động hơn 150 cán bộ, nhân viên tham gia, gồm chuyên gia của các chuyên ngành, các cơ quan làm công tác tổ chức, điều phối, hậu cần, trang bị, công nghệ thông tin, công tác xã hội để lấy ghép, đồng thời các mô tạng và tổ chức chu đáo công tác hậu sự cho người bệnh chết não, hiến đa mô tạng.
Chiều ngày 30 Tết, những nhịp tim đầu tiên ở người nhận tim đã chạy trên màn hình theo dõi liên tục monitor.
Sau ghép, bệnh nhân được chăm sóc theo chế độ đặc biệt 24 trên 24 giờ.
Sức khỏe của bệnh nhân diễn biến ổn định và được theo dõi đánh giá chặt chẽ.
Các hoạt động ăn uống, sinh hoạt, vận động tốt.
Đúng 4 tuần sau khi ghép tim, bệnh nhân được xuất viện với niềm vui, hạnh phúc khôn xiết.
Trước khi ra viện, bệnh nhân NVM xúc động chia sẻ rằng.
Ngày hôm nay tôi rất vui và hạnh phúc, là ngày tôi được ra viện.
Khi tôi được như thế này, tôi luôn nhớ đến tình thương của bệnh viện, các y bác sĩ dành cho tôi.
Thời gian ở đây, tôi cảm giác như người trong một gia đình.
Tôi xin cảm ơn các y bác sĩ đã cứu sống tôi như được sinh ra thêm một lần nữa vậy.